Còn tại An Giang, hơn 2.300 sản phẩm phụ tùng xe mô tô các loại nghi vấn giả nhãn mác trị giá khoảng 350 triệu đồng.
Vừa bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phối hợp với lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Trước đó vào khoảng mười bốn h ngày 3 tháng mười một, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp với đội quản lý thị trường số.
Một thuộc Cục Quản lý Thị trường An Giang và Công an phường Châu Phú A tiến hành kiểm tra cửa hàng kinh doanh Tỷ Thành Phát.
Trên đường Sương Nguyệt Anh, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc do ông Trần Văn Lợi làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại nơi trưng bày và kho của cửa hàng có hơn 2.300 sản phẩm phụ tùng xe mô tô các loại.
Không rõ nguồn gốc, không tem phụ và nghi vấn giả nhãn mát.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Lợi không xuất trình được hóa đơn hợp pháp để chứng minh nguồn gốc xuất xứ số phụ tùng xe mô tô nói trên.
Tổ công tác đã tiến hành giao toàn bộ vụ việc và hàng hóa cho Cục Quản lý Thị trường An Giang, lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.